Đã gần 5 năm nay, nhiều hộ dân sinh sống tại vùng sạt lở ven biển, xã Cà Ná, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Luôn mong mỏi được về nơi ở mới để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản trước tác động khôn lường của biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, mơ ước về nơi tái định cư của người dân đến giờ vẫn chưa trở thành hiện thực.
Từ lâu nay gần 300 người dân sinh sống ngay tại vùng sạt lở ven biển Cà Ná, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Luôn thấp thỏm lo âu bởi nơi mà người dân đang sinh sống sát với bãi biển.
Ngay tại vùng có nguy cơ sạt lở cao, có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng và tài sản.
Mỗi năm như vậy nó có một cái cơn bão gió mấy thì có thể nó cũng có một cái ảnh hưởng cũng không yên.
Thì tôi cũng mong muốn, cũng muốn di dời vậy chứ cái nơi chỗ ở đó an toàn hơn chứ.
Cũng mong muốn, tại vì rất tiếc là chưa làm được, chứ làm được thì giờ dân ở đây thật muốn lắm để di dời cho nó an toàn.
Khi hay tin được nhà nước và tỉnh hỗ trợ vốn đầu tư khu tái định cư.
Người dân vùng sạt lở ven biển Cà Ná vô cùng phấn khởi.
Tuy nhiên đến thời điểm này, nơi ở mới được chọn bố trí dân ở thì chỉ là mặt bằng phơi trơ nắng.
Cùng với những đống đất cát chưa san ủi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Ninh Thuận, dự án bố trí dân cư vùng sạt lở ven biển Cà Ná, huyện Thuận Nam.
Có tổng vốn đầu tư là hơn 52 tỷ đồng, trong đó ngân sách trung ương hỗ trợ hơn 36 tỷ đồng, ngân sách địa phương là hơn 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên do thiếu vốn đầu tư, đầu tư giàn trải nên dự án triển khai gặp không ít khó khăn.
Cái khó khăn lớn nhất là nguồn vốn để thực hiện chương trình này.
Trong điều kiện là hiện nay là biến đổi khí hậu mà khó lường trong vùng ven biển có thể ảnh hưởng đến nguy cơ.
Ảnh hưởng đời sống và tài sản của bà con ở vùng biển này.
Để giải quyết để bà con được về nơi ở mới thì chúng tôi cũng tha thiết đề nghị Ủy ban nhân tỉnh, các bộ ngành trung ương.
Tiếp tục hỗ trợ trong năm 2017 để hoàn thành cái dự án để đưa bà con về ở ổn định trong.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân trước tác động khôn lường của biến đổi khí hậu.
Tỉnh Ninh Thuận cũng như các bộ ngành liên quan cần khẩn trương giải quyết bài toán về nguồn vốn.
Để hỗ trợ đầu tư bố trí, sắp xếp dân cư ở vùng có nguy cơ sạt lở, nguy cơ thiên tai cao và vùng đặc biệt khó khăn.
Sớm đưa các hộ dân về nơi tái định cư mới an toàn, ổn định cuộc sống.